Tại Bình Dương ngày 21 tháng 8, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã tổ chức gặp gỡ các doanh nghiệp Đài Loan Trung Quốc đầu tư tại tỉnh.
Nhằm lắng nghe ý kiến, kiến nghị và tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc giúp doanh nghiệp hoạt động thuận lợi và hiệu quả.
Bình Dương hiện thu hút 3.650 dự án đầu tư từ 64 quốc gia và vùng lãnh thổ với tổng vốn đăng ký gần 34 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó Đài Loan hiện đứng đầu với 843 dự án, có tổng vốn đăng ký 5,53 tỷ đô la Mỹ.
Các doanh nghiệp Đài Loan hoạt động chủ yếu trong lĩnh vực công nghiệp dệt, giày dép, chế tạo sản phẩm phụ tùng ngành ô tô, y tế, dược phẩm, hóa mỹ phẩm và chế biến thực phẩm.
Tại buổi gặp gỡ, lãnh đạo tỉnh Bình Dương cam kết tỉnh sẽ tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, bảo đảm công khai, minh bạch, đơn giản.
Đầu tư hoàn thiện hạ tầng kinh tế xã hội, tập trung phát triển các loại hình dịch vụ chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu sản xuất, kinh doanh của doanh nghiệp và nhu cầu phát triển công nghiệp, đô thị của tỉnh.
Tăng cường bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội nhằm tạo điều kiện cho doanh nghiệp yên tâm đầu tư.